Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại một quán cơm trên địa bàn thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã xảy ra vụ án do mâu thuẫn dẫn đến xô xát và giết người.
Hậu quả là Ngô Văn Học trú tại thành phố Lạng Sơn đã tử vong.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng được xác định là do mâu thuẫn giữa Trần Công Vũ và Lê Thanh Hòa.
Là gì của Học.
Bực tức vì bị bà Hòa chửi nên Trần Thanh Xuân, Nông Ngọc Huy, Nguyễn Văn Hải.
Và một số người khác là bạn của Vũ đã đến quán để gặp bà Hoa.
Sợ bà Hoa bị đánh nên anh Học đã lao vào can ngăn thì bị đối tượng hành hung.
Trong đó đối tượng Hải rút dao đâm một phát vào mạng sườn phải.
Khiến nạn nhân tử vong sau khi đưa đi cấp cứu.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ được các đối tượng.
Liên quan đến cái chết của nạn nhân.